Thưa quý vị, và đúng 0 giờ ngày 28 tháng 7, tức là ngày hôm nay, Đà Nẵng đã tiến hành giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về thực hiện các biện pháp cấp bách phòng chống dịch COVID-19 trong vòng 15 ngày tại địa bàn 6 quận Hải Châu, Thanh Khê, Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, Cẩm Lệ và Liên Chiểu.
Một số tuyến đường dẫn vào ba bệnh viện bao gồm là Bệnh viện C, Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng sẽ bị phong tỏa.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân đã có mặt để ghi nhận tình hình và hoạt động triển khai nhiệm vụ của lực lượng chức năng tại đây.
Bây giờ là 0 giờ ngày 28 tháng 7. Tôi đang có mặt tại tuyến đường Hải Phòng, một trong những lối dẫn vào cổng bệnh viện Đa khoa, bệnh viện C Đà Nẵng, tuyến đường bị phong tỏa.
Tại đây thì lực lượng chức năng đã thiết lập tổ chốt chặn. Việc siết chặt túc trực đảm bảo an ninh trật tự tại đây sẽ được triển khai 24 trên 24 giờ.
Trong vòng 15 ngày.
Cùng với đường Hải Phòng, một số đoạn trên đường Quang Trung, đường Ông Ích Khiêm, đường Nguyễn Thị Minh Khai, lối dẫn vào ba bệnh viện gồm Bệnh viện C, Bệnh viện Đà Nẵng, Bệnh viện Chỉnh hình và Phục hồi chức năng Đà Nẵng đã bị phong tỏa.
Lực lượng công an đã bố trí 10 điểm chốt chặn.
Tấn công trấn áp tội phạm, ngăn chặn việc đưa người Việt Nam ra nước ngoài trái phép, lực lượng công an trên cả nước đã triển khai đồng bộ lực lượng, phương tiện, biện pháp và đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Trong đó đã nắm chắc tình hình, phát hiện, phối hợp đưa hàng nghìn người nhập cảnh, kể cả nhập cảnh trái phép vào các khu vực cách ly, phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tổ chức điều tra khởi tố hàng chục vụ, hàng chục bị can về hành vi tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép, tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Điển hình, Công an tỉnh Nghệ An đã điều tra làm rõ 13 vụ 16 đối tượng, khởi tố 6 vụ 9 bị can về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Công an tỉnh Lạng Sơn riêng trong tháng 7 đã phát hiện và khởi tố 5 vụ, 30 bị can về hành vi tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh trái phép.
Công an tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện khởi tố 2 vụ 9 đối tượng về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Công an thành phố Đà Nẵng đã phát hiện, điều tra, khởi tố vụ án, khởi tố 3 bị can về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Lãnh đạo bộ biểu dương, ghi nhận những thành tích, kết quả đã đạt được của công an các đơn vị địa phương, yêu cầu toàn lực lượng tiếp tục triển khai quyết liệt, có hiệu quả cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.

công an tỉnh quảng ninh đã phát hiện điều tra khởi tố ba bị can về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh việt nam trái phép
Cục Quản lý xuất nhập cảnh cử các tổ công tác trực tiếp phối hợp, hướng dẫn công an các địa phương nắm chắc tình hình, phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng, tăng cường kiểm tra, kiểm soát chặt chẽ, nghiêm ngặt các cửa khẩu, đường.
Lối mở trên tuyến biên giới, kịp thời phát hiện ngăn chặn các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép, hướng dẫn công an các địa phương tăng cường quản lý lưu trú của người nước ngoài trên địa bàn, kịp thời phát hiện, đề xuất xử lý theo đúng quy định của pháp luật và quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19 đối với các trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép lưu trú tại địa phương.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Cục An ninh điều tra trong phạm vi chức năng nhiệm vụ thẩm quyền.
Phối hợp hướng dẫn công an các đơn vị địa phương điều tra làm rõ các đường dây đưa người xuất nhập cảnh trái phép.
Kịp thời truy cứu trách nhiệm hình sự theo đúng quy định của pháp luật đối với các cá nhân tổ chức liên quan.
Phối hợp với Viện Kiểm sát, Tòa án cung cấp đưa các vụ án thực hiện thủ tục rút gọn.
Theo quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự để kịp thời truy tố, xét xử nghiêm minh trước pháp luật nhằm răn đe vi phạm. 5.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao chủ trì, hướng dẫn công an các đơn vị địa phương.
Tăng cường nắm tình hình trên không gian mạng, khẩn trương xác minh làm rõ, xử lý kịp thời, nghiêm minh, đúng quy định của pháp luật.
Đối với các hành vi đăng tải, phát tán thông tin sai sự thật về tình hình liên quan đến xuất nhập cảnh trái phép.
Tình hình dịch bệnh COVID-19, xuyên tạc chủ trương chính sách của Đảng và Nhà nước có liên quan.
Công an các địa phương tham mưu với chính quyền địa phương có kế hoạch, phương án ứng phó kịp thời.
Trường hợp người nước ngoài nhập cảnh trái phép phát hiện nghi nhiễm hoặc nhiễm covid 19 để phòng chống dịch.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng, tăng cường kiểm tra, kiểm soát nghiêm ngặt các cửa khẩu.
Đường mòn lối mở trên tuyến biên giới, kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm các trường hợp xuất nhập cảnh trái phép.
Phát huy vai trò các lực lượng cơ sở, nhất là lực lượng công an phường, công an xã, cảnh sát khu vực.
Tăng cường công tác tuyên truyền, vận động nhân dân tích cực phòng ngừa, phát hiện, tố giác tội phạm.
Nhất là các dấu hiệu liên quan đến xuất nhập cảnh trái phép, đi đôi với xử lý kịp thời tin báo.
Tố giác của người dân có liên quan để phối hợp đấu tranh, xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Tăng cường quản lý nhà nước về an ninh trật tự, nhất là quản lý cư trú, quản lý người nước ngoài.
Quản lý ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện về an ninh trật tự, tập trung nắm hộ, nắm người.
Giải quyết tình hình an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở, tổ chức tốt công tác phối hợp lực lượng tuần tra.
Kiểm soát bảo đảm an ninh trật tự, phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, kết hợp với thực hiện các nhiệm vụ.
Phòng chống dịch bệnh. Trang bị đầy đủ vũ khí, công cụ hỗ trợ, phương tiện và có phương án bảo đảm an toàn.
Cho nhân dân và cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ, kể cả phương án y tế, nhằm phòng ngừa các trường hợp.
Chống người thi hành công vụ trong quá trình thực hiện cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Tiếp tục hợp tác quốc tế, trao đổi thông tin với công an địa phương các nước bạn trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Phòng chống xuất nhập cảnh trái phép, bảo đảm an ninh trật tự trên tuyến biên giới, phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.
chương trình sẽ được chuyển sang các tin tức về tình hình an ninh trật tự